Ngày 4 tháng 9, trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Phương Đông đang được tổ chức tại thành phố Vladivostok.
Liên bang Nga, đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam do Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng dẫn đầu.
Đã tham gia phiên thảo luận Nga và Liên minh Kinh tế Á-Âu tại châu Á-Thái Bình Dương.
Nhân tố hội nhập và triển vọng tăng cường hợp tác.
Phát biểu tại phiên thảo luận, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh.
Sau hơn 50 năm hình thành và phát triển, hình ảnh và vị thế của ASEAN ngày càng được khẳng định.
Là một trong những tổ chức hợp tác khu vực thành công nhất và đóng vai trò ngày càng quan trọng.
Trong quan hệ khu vực và quốc tế.
Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, các bên cần tiếp tục triển khai một cách hữu hiệu.
Hiệp định FTA giữa Việt Nam và EAEU làm tiên đề để thuyết phục, vận động được các quốc gia khác.
Trong việc xây dựng hiệp định FTA giữa ASEAN và EAEU.
Những kết quả tích cực từ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh Kinh tế Á Âu.
Các quốc gia thành viên sẽ tìm ra cơ hội thúc đẩy và phát triển các hoạt động thương mại và đầu tư.
Trong các lĩnh vực công nghiệp nặng, công nghiệp nhẹ, năng lượng, công nghiệp chế biến.
Khai thác dầu khí với cộng đồng ASEAN.